Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chiều nay 12 tháng 2 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nam coi trọng vị trí, vai trò của Pháp tại châu Âu, châu Á và trên thế giới, mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị và hợp tác với Pháp trong thời gian tới. Tổng Bí thư nhấn mạnh, năm 2018 là năm kỷ niệm 45 năm ngày hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao và 5 năm quan hệ đối tác chiến lược.
Hai bên cần tăng cường trao đổi cấp cao, thúc đẩy mạnh mẽ giao lưu hợp tác giữa các cấp, các ngành, đưa quan hệ song phương có bước phát triển mới.
Tổng Bí thư chúc Đại sứ Bertrand Lottorari hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ cầu nối quan trọng, góp phần tích cực vào việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược Việt Pháp trong thời gian tới.
Đại sứ Bertrand Lorthorari bày tỏ vinh dự được tiếp kiến.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, khẳng định Pháp và Việt Nam có mối quan hệ lịch sử lâu dài, có nhiều lợi ích chiến lược tương đồng.
Lãnh đạo Pháp hết sức coi trọng vị trí, vai trò của Việt Nam trong khu vực, đánh giá cao nền kinh tế đang phát triển năng động của Việt Nam và mong muốn tăng cường quan hệ giữa hai nước trong thời gian tới.
Việc giảm án tha tù trước thời hạn thể hiện chính sách nhân đạo khoan hồng của Đảng và Nhà nước đối với những phạm nhân biết ăn năn hối cải và có quá trình lao động cải tạo tốt.
Qua đây, khuyến khích các phạm nhân đang cải tạo, chấp hành án, ra sức học tập rèn luyện, cải tạo tốt để được giảm án, sớm trở về gia đình, hòa nhập với cộng đồng.
Nằm trong các hoạt động văn hóa mừng Đảng mừng Xuân Mậu Tuất 2018, sáng ngày 12 tháng 2 tại Văn Miếu Trấn Biên.
Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Đồng Nai phối hợp với Hội Nhà báo tỉnh tổ chức lễ khai mạc Hội báo Xuân Mậu Tuất 2013.
Hội báo Xuân Mậu Tuất tỉnh Đồng Nai năm nay trưng bày hơn 400 đầu báo, tạp chí Xuân Mậu Tuất 2018.
Theo đánh giá của ban tổ chức, các báo tạp chí năm nay đa dạng phong phú, tập trung nhiều bài viết, hình ảnh đẹp.
Phản ánh thành tựu nổi bật về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh và ngoại giao của đất nước và các địa phương.
Với chủ đề Mừng Đảng Quang Vinh, mừng đất nước đổi mới, mừng Xuân Mậu Tuất.
2018, Hội báo Xuân Lâm Đồng năm nay có sự tham gia của 20 đơn vị.
Ban tổ chức trưng bày hàng trăm loại ấn phẩm báo xuân, phục vụ nhân dân địa phương và du khách du xuân tại Đà Lạt.
Dịp này, Hội Nhà báo Lâm Đồng chính thức bấm nút khai trương trang thông tin điện tử tại địa chỉ www.hnb.lamdong.gov.vn.
Theo Hội Nhà báo Lâm Đồng.
Sau khi bế mạc, các ấn phẩm tham gia Hội báo Xuân Mậu Tuất 2018 sẽ được trao tặng đến các cán bộ chiến sĩ Hải quân vùng 4.
Chiều tối ngày 11 tháng 2, mặc thời tiết mưa lạnh, đông đảo người dân và du khách vẫn đến tham dự khai mạc Hội Xuân Mậu Tuất 2018 tại công viên Lý Tự Trọng, thành phố Huế.
Địa điểm chính của Hội Xuân 2018 đặt tại khu vực trung tâm của Bia Quốc học và dọc công viên Lý Tự Trọng, thành phố Huế.
thành phố đã trưng bày năm trăm tám mươi chín đồng
189 tác phẩm hiện vật gồm 300 chậu bonsai các loại, 60 bức thư pháp, 21 tranh đồng, 129 tác phẩm bằng đá, 24 gỗ trầm hương.
Về phần lễ hội, Hội Xuân 2018 sẽ tổ chức các trò chơi dân gian, sinh hoạt văn hóa, võ thuật do Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố tổ chức nhằm phục vụ người dân và du khách vui xuân.
Xin chuyển sang những tin tức quốc tế.
Tiếp tục thông tin về vụ rơi máy bay ở ngoại ô thủ đô Moscow, Nga khiến toàn bộ 71 hành khách và phi hành đoàn thiệt mạng.
Hiện tại lực lượng chức năng đã tìm thấy được cả hai hộp đen máy bay, bước đi có thể đẩy nhanh công tác điều tra và làm sáng tỏ nguyên nhân vụ tai nạn thảm khốc này.
Sáng ngày 12 tháng 2, lực lượng chức năng Nga đã tìm thấy hộp đen thứ hai, chiếc hộp ghi âm buồng lái của phi công ở trong tình trạng tốt.
Trước đó, chiếc hộp đen thứ nhất ghi lại thông số kỹ thuật cũng đã được tìm thấy.
Hiện công tác tìm kiếm cứu hộ đã kết thúc tại hiện trường, song vẫn có 9 thiết bị bay không người lái rà soát khu vực.
Theo một số nguồn tin, công tác giả soát và xác định nạn nhân sẽ còn tiếp tục ít nhất trong một tuần nữa.
Trước đó, truyền thông Nga dẫn các nguồn tin thân cận trong cuộc điều tra vụ rơi máy bay cho biết.
Phi công chiếc máy bay gặp nạn đã báo cáo với trạm kiểm soát không lưu về trục trặc kỹ thuật.
Chiếc máy bay AN-148 cũng được cho là đã cố hạ cánh khẩn cấp ở sân bay của thị trấn Zhukovsky.
Ngay khi nhận được tin về vụ tai nạn thảm khốc trên, lãnh đạo nhiều nước trên thế giới như Mỹ, Đức, Bỉ, Phần Lan, Pháp, Argentina, Armenia, Séc, Slovakia.
Đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân cũng như người dân Nga.
Đoàn cấp cao Triều Tiên đã có chuyến thăm đầy ý nghĩa tới Hàn Quốc và mở ra cơ hội cải thiện mối quan hệ liên triều vốn đang bị đình trệ.
Đây là nhận định được truyền thông nhà nước Triều Tiên đưa ra vào ngày 12 tháng 2 sau khi phái đoàn cấp cao của nước này.
Đã lên đường về nước, kết thúc chuyến thăm kéo dài 3 ngày tới Hàn Quốc nhân dịp Olympic mùa đông Pyeongchang 2018.
Tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận chính thức của Đảng Lao động Triều Tiên, nhận định chuyến thăm của đoàn cấp cao nước này tới Hàn Quốc tham dự Olympic Pyeongchang mang nhiều ý nghĩa.
Tờ báo gọi đây là một dịp quan trọng để cải thiện quan hệ Triều Tiên Hàn Quốc và thiết lập một môi trường hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Trước đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đăng bài viết đánh giá cao.
Chuyến thăm Hàn Quốc lần này của đoàn cấp cao Triều Tiên.
Trong đó cho rằng không khí cuộc gặp giữa đoàn Triều Tiên với nhà lãnh đạo Hàn Quốc là chân thành và thân mật.
Khi cả hai bên đều nhất trí duy trì việc nối lại quan hệ hữu nghị liên triều kể từ đầu năm nay.
Về trận đấu giữa đội khúc côn cầu trên băng chung của hai miền Triều Tiên với Thụy Sĩ.
Tối hôm 10 tháng 2, KCNA đánh giá sự xuất hiện của các vận động viên và hình ảnh ấn tượng của các đội cổ vũ.
Đã khiến khán giả cảm nhận được đây là một dân tộc thống nhất, không thể tách rời.
Trong khi đó, Hàn Quốc cam kết theo đuổi chính sách ngoại giao tích cực và chủ động với Triều Tiên.
Sau Olympic mùa đông Pyeongchang 2018.
Đây là tuyên bố mới được Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung-hwa đưa ra vào ngày 12 tháng 2.
Trong bối cảnh Mỹ cũng đang để ngỏ khả năng tiến tới đàm phán trực tiếp với Triều Tiên mà không cần điều kiện tiên quyết.
Theo Ngoại trưởng Kang Kyung Hwa, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc sẽ đứng trước một bối cảnh ngoại giao mới.
Sau khi đặc phái viên Triều Tiên và cũng là em gái nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un là bà Kim Yo Jong.
Chuyển lời mời Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in tới thăm Bình Nhưỡng vào thời điểm sớm nhất có thể.
Bộ trưởng Kang cam kết sẽ làm tròn trách nhiệm của mình với tầm nhìn cũng như tư duy sáng tạo và chủ động.
Đồng thời kêu gọi toàn bộ nhân viên nỗ lực để thúc đẩy các giải pháp ngoại giao theo hướng tích cực.
Cùng ngày, Bộ Thống nhất Hàn Quốc khẳng định Seoul vẫn đang phối hợp chặt chẽ với Washington.
Để giải quyết vấn đề hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Tuy vậy, Hàn Quốc đánh giá cao thiện trí từ phía Triều Tiên.
Trong khi đó, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence ngày 11 tháng 2 cho biết Washington và Seoul đã nhất trí tiếp tục.
Mặt trận ngoại giao với Triều Tiên để ngỏ khả năng tiến tới đàm phán trực tiếp Mỹ Triều Tiên mà không cần điều kiện tiên quyết.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.